Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa tuyên án đối với 13 bị cáo là cựu lãnh đạo.
Ủy ban nhân dân tỉnh, lãnh đạo một số sở ngành trực thuộc liên quan đến vụ án vi phạm.
Các quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại khu đất số 1 Trần Hưng Đạo, thành phố Nha Trang, trụ sở trường chính trị tỉnh Khánh Hòa cũ.
Phiên tòa bắt đầu xét xử từ ngày 23 tháng 12 và kết thúc vào sáng nay.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Chiến Thắng, cựu Chủ tịch UBND tỉnh Khánh Hòa, 6 năm 6 tháng tù.
Lê Đức Vinh, cựu chủ tịch và Đào Công Thiên, cựu phó chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh cùng mức án 5 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Võ Tấn Thái, cựu giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường, Vũ Xuân Thiềng, cựu phó giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Cùng bị tuyên án 3 năm tù.
Bị cáo Lê Văn Rẽ, cựu giám đốc Sở Xây dựng 3 năm 6 tháng tù.
Nguyễn Ngọc Tâm, cựu phó giám đốc Sở Tài chính, 4 năm 6 tháng tù.
Và Trần Quang Bửu, cựu phó giám đốc Sở Xây dựng, 2 năm 6 tháng tù.
Riêng các bị cáo Trần Sĩ Quân, cựu Phó Cục trưởng Cục Thuế, Nguyễn Văn Nhật, cựu Phó Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Trần Văn Thọ, cựu Phó Giám đốc Sở Xây dựng, Lê Huy Toàn, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang.
Và Nguyễn Ngọc Tuấn, cựu Phó trưởng phòng phụ trách phòng vật giá công sản, Sở Tài chính cùng bị tuyên phạt 2 năm tù.